Thời gian qua trên địa bàn thành phố Cần Thơ diễn ra tình trạng các chủ đầu tư mua đất nông nghiệp.
Sau đó tách thửa, xây dựng cầu đường không phép rồi bán lại cho người khác để xây nhà.
Hiện nay thì thành phố đã phát hiện 148 khu dân cư tự phát và đang tích cực rà soát.
Cũng như là tìm hướng xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiếc bảng cảnh báo này vừa mới được Ủy ban Nhân dân phường Long Hòa, quận Bình Thủy.
Gắn vào ngõ ở một khu dân cư tự phát.
Chính quyền địa phương đang áp dụng các biện pháp mạnh mẽ.
Đồng thời tuyên truyền sâu rộng để hạn chế thấp nhất giao dịch bất động sản cho người dân.
Chiếc cầu này đã xây dựng không phép nên buộc phải tháo rỡ trả lại hiện trạng ban đầu.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng tiến hành khoan cắt và đập bỏ cây cầu.
Trước sự chứng kiến của ban ngành hữu quan quận Bình Thủy và người dân địa phương.
Sau khi chúng tôi là cưỡng chế xong cây cầu này thì cũng có những biện pháp như là.
Đặt cái biển cảnh báo xung quanh các cái vị trí cái thửa đất này.
Nhằm mục đích là cảnh báo cho người dân đây là những cái khu phân lô là tự phát.
Chưa được cái cơ quan thẩm quyền có phê duyệt.
Đề nghị người dân cảnh giác thì mọi giao dịch là quyền sử dụng đất.
Cái xây dựng thì đề nghị những người dân là nên là liên hệ với Ủy ban nhân dân phường Long Hòa.
Là đô thị trung tâm của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thành phố Cần Thơ đang trở thành thị trường bất động sản phát triển.
Giá nhà đất tại quận trung tâm đã cao, nay càng hiếm.
Khiến người dân đổ xô mua đất xây nhà ở quận vùng ven.
Từ nhu cầu này, các khu dân cư tự phát cũng bắt đầu hình thành.
Không phải mới đây mà âm thầm từ nhiều năm trước.
Đồng thời, thành phố Cần Thơ cũng cho rằng do nhu cầu tăng cao.
Mà vướng ở đây là các khu dân cư theo quy hoạch gặp khó khăn.

vì vậy việc giao dịch bất động sản tại các khu dân cư tự phát đều có nguy cơ thiệt hại cao
Vì vậy, việc giao dịch bất động sản tại các khu dân cư tự phát đều có nguy cơ thiệt hại cao.
Cụ thể, mua đất trồng cây lâu năm, đất lúa về lâu dài sẽ không được phép chuyển quyền sử dụng đất để cất nhà.
Nếu là đất đô thị cũng không được phê duyệt xây dựng vì không bảo đảm các yếu tố hạ tầng kỹ thuật cho phép.
Để phát triển trở thành khu đô thị theo quy hoạch chung của thành phố.